Ngày 29 tháng 8 tại Đà Nẵng, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố đã tổ chức tiếp nhận tiền và hỗ trợ của các doanh nghiệp.
Với tổng giá trị 3,5 tỷ đồng, bao gồm tiền, trang thiết bị phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại lễ tiếp nhận, đại diện lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Đà Nẵng đã gửi lời cảm ơn đến công ty nhựa Tiền Phong.
Và Hội Anh em Yêu Lan đã quan tâm chia sẻ, đồng lòng với thành phố trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Các thiết bị máy thở, xe cấp cứu, trang phục bảo hộ sẽ góp phần bảo đảm an toàn cho đội ngũ nơi tuyến đầu chống dịch, yên tâm làm nhiệm vụ.
Lãnh đạo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố cũng mong rằng Đà Nẵng sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ nhiều hơn nữa.
Những tấm lòng hảo tâm để chung tay góp sức cùng thành phố sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Toàn bộ vật tư y tế tiếp nhận trong đợt này sẽ được chuyển cho đội ngũ y bác sĩ, cán bộ đang làm công tác điều trị.
Tại ba bệnh viện là Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang, Bệnh viện Đà Nẵng và Bệnh viện Phổi.